Xe của Tính tông mạnh vào hông và đẩy sang bên lề đường. Vụ tai nạn đã làm 5 người tử vong và 4 người bị thương nặng. Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định Lê Dương với vai trò là người có thẩm quyền ký lệnh vận chuyển trong hoạt động vận chuyển hành khách của công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi.
Nhưng Dương đã không tiến hành kiểm tra giấy phép lái xe theo quy định chức năng nhiệm vụ của bộ phận quản lý và vẫn để cho Tính điều khiển xe khách gây vụ tai nạn trên.
Quá trình điều tra, công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi đã đền bù thiệt hại cho các nạn nhân và đền bù tài sản bị thiệt hại trong vụ tai nạn.
Dự kiến phiên tòa sẽ tuyên án vào chiều nay.
Viên ma túy tổng hợp là tang vật vừa bị công an huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên thu giữ tại bản Dền Thàng, xã Quảng Lâm, huyện Mường Nhé khi bắt quả tang một đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Cụ thể, vào sáng ngày 15 tháng 5, lực lượng chức năng công an huyện Mường Nhé đã bắt quả tang đối tượng Hờ A Của, sinh năm 1994, trú tại xã Nacosa, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Khi đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tang vật thu giữ là hai bánh heroin, tương đương với 12 viên ma túy tổng hợp, một xe máy, một điện thoại di động cùng với nhiều đồ vật có liên quan.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục đấu tranh khai thác mở rộng vụ án, củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các đồng chí, thời gian qua, lực lượng công an tỉnh Đồng Nai đã liên tiếp phát hiện và xử lý nhiều vụ tổ chức sử dụng ma túy tập thể.
Tại một số cơ sở kinh doanh có điều kiện như quán bar trá hình, karaoke, nhà nghỉ, khách sạn, góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai tiến hành kiểm tra hành chính một cơ sở kinh doanh karaoke ở địa bàn xã Xuân Tâm.
Tại đây, lực lượng công an phát hiện tại phòng hát số 5 có 14 đối tượng, gồm 10 nam và 4 nữ, từ 17 đến 26 tuổi, đang tụ tập sử dụng ma túy.
Qua test nhanh, 10 trên 14 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một bộ dụng cụ sử dụng ma túy, 5 điện thoại di động.
Qua điều tra, công an xác định 6 đối tượng gồm Nguyễn Duy Trí, Nguyễn Huỳnh Công, Võ Quốc Duy, Đoàn Văn Quốc, Đỗ Võ Thế Hậu, Đinh Phương Nam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tịnh Biên, tỉnh An Giang cho biết đang tạm giữ hình sự hai đối tượng là Đặng Kim Hoàng và Lê Minh Hoàng về hành vi cướp giật tài sản.
Tại cơ quan công an, bước đầu hai đối tượng này khai nhận do cần tiền tiêu xài và trả nợ, Minh Hoàng và Kim Hoàng đã rủ nhau đi cướp giật tài sản.
Để thực hiện, vào chiều ngày 2 tháng 5 năm 2024, Kim Hoàng đã điều khiển xe mô tô chở theo Minh Hoàng đến khu vực khóm Đông Hưng, phường Nhân Hưng.
Thị xã Tịnh Biên thì phát hiện Đỗ Thị Ngọc Bích ngồi.
Phía sau đạp xe của bạn đang trên đường đi học về, trên cổ có đeo một sợi dây chuyền vàng.
Lúc này Kim Hoàng điều khiển xe áp sát dở vờ hỏi đường để Minh Hoàng giật sợi dây chuyền trên cổ của Bích rồi tẩu thoát.
Đến ngày 13 tháng 5, lực lượng cảnh sát hình sự công an thị xã Tịnh Biên đã xác định và bắt giữ Kim Hoàng và Minh Hoàng khi đang lẩn trốn tại địa bàn phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc.
Không quen biết, chỉ nhìn nhầm nhóm có mâu thuẫn với mình.
Mà năm thiếu niên cùng trú tại quận Hải Châu và quận Thanh Khê đã dùng hung khí đuổi chém khiến một người bị thương tích nặng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với 5 đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng và cố ý gây thương tích.
Các đối tượng bao gồm Võ Viết Nhân, Võ Bạch Minh Toàn, Nguyễn Quốc Bảo, Nguyễn Mai Huy Hoàng và Nguyễn Văn Dũng.
Theo điều tra, do mâu thuẫn của Võ Khắc Mạnh 15 tuổi, trú tại phường Hòa Minh với nhóm của Quốc Trần chưa rõ lai lịch, nên rạng sáng ngày 1 tháng 5, Mạnh đã rủ cả nhóm trong đó có Nhân, Toàn, Bảo, Hoàng, Dũng cầm theo hung khí là ba chĩa, kiếm, tuyếp sắt để tìm nhóm của Quốc trả thù.
Thế nhưng không gặp, nhóm này tiếp tục điều khiển xe máy qua nhiều tuyến đường ở trung tâm thành phố.
Khi phát hiện nhóm của Trần Ngọc Phước Sang, Trần Anh Tuấn, Vũ Khánh Toàn thuộc nhóm Hải Phòng cũng đã từng có hẹn đánh nhau nên nhóm của Nhân đã.
Đuổi theo. Đến đường Hoàng Văn Thụ, cả Sang, Tuấn và Toàn bị ngã nên đã cùng nhau chạy bộ về hướng Lê Hồng Phong, thế nhưng vẫn bị phát hiện đánh đấm liên tục.
Hậu quả, Sang và Toàn bị thương tích tối thiểu 4%. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Tiếp theo sẽ là thông tin về truy nã tội phạm.

hậu quả sang và toàn bị thương tích tối thiểu bốn vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ